Tại siêu thị Bixi Thăng Long, Hà Nội, Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã phối hợp tổ chức khai mạc tuần lễ giới thiệu sản phẩm cây ăn quả có múi và nông thủy sản an toàn, chất lượng của tỉnh Hòa Bình năm 2000.
Chương trình sẽ kéo dài đến hết ngày 18 tháng 11. Tới dự lễ khai mạc có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đã có 18 doanh nghiệp hợp tác xã của tỉnh Hòa Bình trưng bày 22 gian hàng giới thiệu các mặt hàng chất lượng và thực hiện chính sách giảm giá khá sâu như cam Cao Phong, bưởi đỏ, bưởi da xanh và các mặt hàng rau, củ, quả, tôm, cá sông Đà, rất hấp dẫn người tiêu dùng thủ đô.
Đáng chú ý, tất cả các mặt hàng này đều có đầy đủ tem truy xuất nguồn gốc.
Sự kiện giới thiệu sản phẩm cây ăn quả có múi và nông thủy sản an toàn chất lượng của tỉnh Hòa Bình năm hai nghìn.
Tại Hà Nội là biểu hiện sinh động cho quyết tâm của chính quyền và người dân tỉnh Hòa Bình trong cơ cấu lại nền sản xuất nông nghiệp gắn với thị trường, tăng thu nhập, nâng cao chất lượng sống của đồng bào dân tộc, rút ngắn khoảng cách với miền xuôi.